Còn đây là mô hình trồng dâu nuôi tằm công nghệ cao đang được triển khai tại xã Vĩnh Yên, huyện Bảo Yên.
Toàn bộ sản phẩm là kén tằm đều được hợp tác xã cam kết thu mua với giá bảo hành tại mọi thời điểm thấp nhất là 110.000 đồng mỗi kg.
Vì vậy, khi giá sàn xuống thấp nhất, người trồng dâu nuôi tằm vẫn có thể thu được 443 triệu đồng trên mỗi hecta trong một năm.

Dân huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã và cơ quan chuyên môn rà soát quy hoạch vùng sản xuất, giám sát việc thực hiện hợp đồng liên kết, bao tiêu sản phẩm cho người nông dân, đồng thời chuẩn hóa đội ngũ cán bộ khuyến nông cấp xã.
Hiện nay trên địa bàn của chúng tôi, mỗi một xã là có một đồng chí khuyến nông viên cơ sở cơ bản là trình độ đại học chuyên ngành trồng trọt hoặc bảo vệ thực vật hoặc khoa cây trồng là phụ trách trên địa bàn xã là để đi triển khai tuyên truyền vận động bà con.
Thứ nhất là phát triển những cái cây trồng đó và hướng dẫn các kỹ thuật để nhằm đảm bảo năng suất và chất lượng sản phẩm.
Trong quá trình triển khai thì cái việc đồng hành, cái sự quan tâm của cấp ủy chính quyền huyện, rồi là vào cuộc của tất cả các tổ chức chính trị trên địa bàn toàn xã và cùng với sự đồng lòng của người dân.
Đầu nhiệm kỳ Đại hội Đảng bộ của xã thì thu nhập bình quân đầu người trên trên năm mới được 8 triệu đồng và đến thời điểm này thì là được 25 triệu trên một năm.
Việc mà chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp nông thôn trong giai đoạn vừa qua là chúng tôi đánh giá là rất là thành công.
Điều đó để minh chứng nó là cái giá trị thu nhập trên đơn vị diện tích canh tác nâng cao.
Hiện nay hết 2018 đã đạt được 67 triệu đồng và hết 2019 dự kiến đạt được 71 triệu đồng một hecta. So với năm 2015 tăng hơn 20 triệu đồng một hecta.